Tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam tổ chức triển lãm Dân công hỏa tuyến trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đến dự lễ khai mạc có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Triển lãm giới thiệu gần 300 tài liệu hình ảnh hiện vật về lực lượng dân công hỏa tuyến tham gia bảo đảm công tác hậu cần.
Phục vụ bộ đội chiến đấu và giành thắng lợi trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ngoài phần mở đầu giới thiệu hình ảnh hiện vật thể hiện chủ trương quyết tâm mở chiến dịch Điện Biên Phủ của Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh. Nội dung triển lãm gồm 3 phần chính: phần 1 dốc sức cho Điện Biên, phần 2 Điện Biên điểm hẹn quyết chiến quyết thắng, phần 3 âm vang còn mãi.
Triển lãm đi sâu vào các chuyên đề phản ánh sinh động nội dung về lực lượng dân công hỏa tuyến trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những hình ảnh hiện vật được sắp xếp khoa học hợp lý, giúp người xem hiểu rõ hơn về chủ trương sáng suốt của Đảng, tinh thần quyết tâm của bộ đội.
Đặc biệt, triển lãm tái hiện chân thực hình ảnh lực lượng dân công hỏa tuyến đã vượt qua mọi khó khăn gian khổ, hy sinh, tham gia mở đường, sửa đường, vận chuyển lương thực, thực phẩm, đạn dược ra mặt trận phục vụ chiến dịch.
Góp phần quan trọng làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.